Mưa lớn gây ngập cục bộ trên nhiều tuyến đường của thành phố Đà Nẵng trong những ngày qua.
Khiến rất nhiều xe ô tô bị vào nước gây chết máy hoặc không thể di chuyển được.
Các đội cứu hộ xe ô tô tại thành phố này luôn trong tình trạng quá tải.
Từ 3-4 giờ sáng, đội xe cứu hộ này đã phải hoạt động liên tục đến tận chiều để cứu hộ những xe bị ngập nước.
Phải ưu tiên những xe chết máy giữa đường trước rồi mới đến các xe đang đậu.
Và còn tùy vào tình hình nước ngập của từng khu vực nên có nhiều xe phải ngâm nước từ sáng đến chiều tối mới được cứu hộ.
Theo ghi nhận trong ngày 9 tháng 12, tất cả các đội cứu hộ ô tô trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều trong tình trạng quá tải.
5 giờ sáng là em dậy là thấy đã ngập nửa xe rồi.
Thế là em phải chờ nước rút rồi em mới gọi cứu hộ.
Thì đầu tiên em gọi cho hãng nhưng mà xe của hãng cũng có qua nhưng mà không có xử lý được nên là phải gọi cứu hộ ở ngoài.
Theo dự kiến của em thì từ đây đến tối cũng có thể là chưa hết được.
Tại vì còn một số xe là nhiều xe đang còn nằm trong nhà dân chưa thể ra được, tại vì còn ngập nhiều.
Tại trung tâm sửa chữa bảo hành của các hãng xe và gara ô tô của thành phố Đà Nẵng cũng trong tình trạng quá tải.
Với số lượng lớn các xe bị ngập nước được đưa về.
Theo khuyến cáo của các hãng xe, nếu đã bị ngập nước, tài xế cần giữ bình tĩnh và liên hệ với hãng để nhận được sự hướng dẫn phù hợp.
Sáng ngủ dậy thì.
Em ra thì thấy đã lút gần hết cái mâm xe rồi.
Em có điện anh bên Thaco tư vấn thì nói là cứ giữ nguyên xe cho tới khi rời đền cứu hộ.
Sau đó em giữ nguyên xe và điện số hộ và bây giờ đã tới gara.
Khi mà vào đường ngập nước rồi thì tâm lý khách hàng thường là rất là hoang mang, không biết làm gì.
Cho nên chúng tôi khuyên khách hàng là nên bình tĩnh, cũng không có việc gì phải quá lo lắng.
Vì nếu như mà xe chỉ vào, nước chỉ vào trong xe thôi thì nó cũng không sẽ ảnh hưởng.
Không ảnh hưởng đến máy.
Cái việc mà xử lý cái tình huống đó thì cũng không quá phức tạp.
Chỉ có là khi mà đã tắt máy rồi mà khách hàng vẫn đề máy lại thì sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến cái xe.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng, bên cạnh số lượng lớn xe ô tô, xe máy bị chết máy giữa đường.
Do đi vào hoặc đậu tại các tuyến đường bị ngập nước.
Có một số xe khác cũng bị ảnh hưởng do hầm để xe không thoát nước được, gây thiệt hại nặng nề cho các chủ xe.